Phát triển kinh tế tập thể với mô hình hợp tác xã kiểu mới là một chủ trương lớn của chính phủ gắn với tái cơ cấu nền kinh tế, xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, số hợp tác xã hoạt động hiệu quả chỉ mới khoảng 50%, còn lại thì nhiều hợp tác xã vẫn hoạt động chưa tốt, không khuyến khích được người dân tham gia.
Tháo gỡ những khó khăn về tín dụng, về chuỗi giá trị và các điểm nghẽn về thể chế pháp lý sẽ tạo được động lực cho phát triển kinh tế tập thể bứt phá.
Hợp tác xã Nông nghiệp Định Thủy, tỉnh Bến Tre có khoảng 1.200 hecta dừa đang cho trái, mỗi năm doanh thu khoảng 600 triệu.
Từ việc sơ chế cơm dừa, phụ phẩm từ trái dừa, trăn trở và khó nhất hiện nay của hợp tác xã làm sao đưa các loại máy móc vào sản xuất, khai thác triệt để giá trị từ trái dừa, sản xuất ra sản phẩm phục vụ tiêu dùng và xuất khẩu.
Cái vốn vay thì chưa có tiếp cận được, lý do là ngân hàng thì người ta.
Khi mà người ta đến, người ta cũng xem xét rồi người ta cũng bàn bạc với mình cho vay, nhưng mà người ta đòi hỏi mình phải có cái tài sản thế chấp.
Nhưng mà cái hợp tác xã thì đâu có tài sản gì đâu mà thế chấp, nó cũng còn khó.
Một khó khăn lớn khác mà các mô hình hợp tác xã hiện nay phải đối diện là đầu ra không ổn định.
Cả nước hiện có khoảng 13.700 hợp tác xã nông nghiệp thì chỉ có khoảng 50% hợp tác xã hoạt động có hiệu quả.
Các hợp tác xã cũng mới chỉ dừng lại ở việc cung cấp dịch vụ đầu vào là chủ yếu.
Từ đó khiến cho hoạt động sản xuất còn bấp bênh, lợi nhuận của xã viên chưa ổn định.
Số lượng hợp tác xã này vẫn còn cung cấp đầu ra vẫn còn rất hạn chế.
Và kết nối giữa các cái hợp tác xã với các cái doanh nghiệp, với các nhà khác như nhà khoa học, nhà băng.
Rồi vai trò quản lý của nhà nước còn có rất nhiều lúng túng và rất là bất cập.
Các chuyên gia cũng khẳng định vai trò không thể thiếu của các doanh nghiệp lớn.
Ở đó hợp tác xã sẽ đóng vai trò là vùng sản xuất theo đơn đặt hàng của doanh nghiệp.
Các tập đoàn kinh tế lớn đóng vai trò rất quan trọng. Họ có đầy đủ nguồn lực để tạo lập thị trường.
Tạo lập các hệ thống đầu tư logistics, tạo lập hệ thống công nghệ thông tin và từ đó.
Họ như một cánh tay nối dài, như một đơn vị trợ lực để mang tới sự kết nối bền vững, phát triển hợp tác xã.
Kinh nghiệm từ nhiều quốc gia phát triển trên thế giới cho thấy, kinh tế hợp tác là nền tảng để xây dựng các chuỗi ngành hàng hiệu quả.
Việt Nam nếu kiên trì với định hướng này sẽ giải quyết được câu chuyện đầu vào, đầu ra cho nhiều sản phẩm.
Trong đó có nông sản. Điều cần làm là sớm tháo gỡ khó khăn, giải quyết các điểm nghẽn về thể chế pháp lý để phát triển các mô hình kinh tế.
Hợp tác xã.